Đối tượng Nguyễn Duy Anh trú ở phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Là đối tượng trốn truy nã về tội giết người, đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Trước đó vào ngày 24 tháng 11 năm 2022 tại một quán bia tại thành phố Tam Điệp.
Do có mâu thuẫn từ trước với anh Trương Văn Nghĩa, chú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Duy Anh đã dùng vỏ chai bia đâm hàng chục nhát vào người anh Nghĩa khiến nạn nhân bị đa chấn thương.
Phải đi cấp cứu. Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình truy bắt đối tượng truy nã, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng.
Phương tiện triển khai đồng bộ các biện pháp truy bắt.
Đến ngày 20 tháng 6 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt giữ.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Hiện Nguyễn Duy Anh đã bị khởi tố về tội giết người để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.